Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai thi công gói thầu số 1XL và 4XL thuộc dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Tuyến Phan Thiết Dầu Dây nhằm giảm thiểu các vụ tai nạn thường xảy ra trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Dự án thành phần đường cao tốc Bắc Nam đoạn Phan Thiết Dầu Giây đi qua hai tỉnh Bình Thuận và Đồng Nai có chiều dài khoảng 99 km.
Đường xây dựng theo tiêu chuẩn đường cao tốc loại A, vận tốc thiết kế 120 km một giờ, quy mô đường cao tốc giai đoạn hoàn chỉnh đầu tư xây dựng là 6 làn xe.
Bề rộng nền đường 32,25 m, giai đoạn trước mắt đầu tư phân kỳ với quy mô 4 làn xe, bề rộng mặt đường 16 m.
Dự án sau khi hoàn thành sẽ rút ngắn hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh đến các trung tâm du lịch và mở ra cơ hội đầu tư vào khu vực Nam Trung Bộ.